Sau thời gian dài học trực tuyến để phòng chống dịch bệnh. Trước đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội nhận được tờ trình của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Về việc cho học sinh các khối lớp từ 1 đến 6 đi học trở lại.
Trẻ mầm non tiếp tục nghỉ học tại nhà.
Ubnd tp thống nhất về nguyên tắc theo đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Tại tờ trình này.
Giao Sở Giáo dục và Đào tạo chủ trì phối hợp với Sở Y tế cập nhật.
Quán triệt đầy đủ, kịp thời thông tin quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bộ Y tế về việc triển khai các hoạt động giáo dục, đào tạo.
Và đảm bảo an toàn công tác phòng chống dịch bệnh trong các cơ sở giáo dục.
Đào tạo tại địa phương để hướng dẫn Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã triển khai tổ chức thực hiện.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã căn cứ tình hình thực tiễn dịch bệnh để quyết định.
Và chịu trách nhiệm về việc cho học sinh đi học trở lại trên địa bàn.
Tiếp tục hoàn thiện, tăng cường cơ sở vật chất, nhân lực cho lực lượng y tế trường học.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi ngày hôm nay.